Tại Mỹ, cuộc đàm phán về trần nợ công giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden với các nghị sĩ hàng đầu của Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa ngày 16 tháng 5 đã kết thúc sau chưa đầy một tiếng đồng hồ nhóm họp.
Trong bối cảnh nỗi lo về kịch bản vỡ nợ chưa từng có tiền lệ của Mỹ đã khiến Tổng thống Biden quyết định cắt ngắn chuyến công du châu Á sắp tới.
Phát biểu với các phóng viên, ông McCarthy cho biết hai bên vẫn còn xa mới đạt được một thỏa thuận nâng trần nợ công. Tuy nhiên, theo ông vẫn có thể đạt được một thỏa thuận vào cuối tuần.
Chủ tịch Hạ viện Mỹ cho biết, Tổng thống Biden đang cố gắng đạt được thỏa thuận trước ngày 1 tháng 6 để tháo bỏ mối đe dọa về một thảm họa kinh tế nếu nước Mỹ bị vỡ nợ, và cuộc họp lần này có hiệu quả hơn một chút.
Ông cũng khẳng định cuộc họp này đã tạo tiền đề cho các cuộc đối thoại trong tương lai về việc nâng trần nợ công.
Theo ông McCarthy, Tổng thống Biden đã chỉ định hai người trong chính quyền của ông để đàm phán trực tiếp với phe Cộng hòa về vấn đề trần nợ.
Trong khi đó, phía Đảng Dân Chủ không tỏ ra tích cực về một khung thời gian nhanh chóng để đạt thỏa thuận, dù Nhà Trắng đã khẳng định cuộc gặp diễn ra hiệu quả và trực tiếp.
Về mặt kỹ thuật, Mỹ đã chạm trần nợ 31.400 tỷ đô la Mỹ hồi tháng 1 năm nay.
Theo luật của Mỹ, trần nợ công là mức trần pháp lý về số tiền mà chính phủ Mỹ có thể vay.
Mỗi khi khối nợ của chính phủ Mỹ đạt đến mức trần, việc tăng trần nợ công sẽ được đưa ra bỏ phiếu tại Quốc hội và cần phải đạt được sự ủng hộ của cả Thượng viện và Hạ viện.